Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra những đợt mưa to, cục bộ, có nơi mưa rất to, lũ lụt gây thiệt hại nặng về người và tài sản.
Hiện nay các lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm cháu Hoàng Thị Trang, trú tại thôn 8, xã Minh Hương, huyện Hàm Yên.
Bị nước lũ cuốn trôi từ ngày 9 tháng 9. Các địa phương bị thiệt hại đang nhanh chóng khắc phục hậu quả sau lũ, ổn định đời sống cho người dân.
Tại huyện Na Hàng, các hộ có nhà bị sập hoàn toàn được Ủy ban nhân dân huyện hỗ trợ tạm thời 5 triệu đồng một hộ.
Nhà hư hỏng nặng 3 triệu đồng một hộ và được bố trí tạm thời nơi ở trong lúc khó khăn.
Lực lượng dân quân hỗ trợ thu dọn, tháo dỡ, di chuyển các hộ có nhà bị sập hư hỏng đến nơi an toàn.
Các điểm bị sạt lở trên các tuyến đường tại huyện Na Hàng, Lâm Bình, Chiêm Hóa, Hàm Yên gây ách tắc giao thông đang được san gạt thu gọn.
Một số tuyến đường huyết mạch đã được thông suốt đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân. Về sản xuất nông nghiệp, ngay khi nước rút, lúa và hoa màu đã được người dân buộc dựng lại chờ nắng ráo tiến hành thu hoạch.